Trước tình hình dịch bệnh đang diễn biến phức tạp trên địa bàn tp hcm.
Lãnh đạo Sở Y tế thành phố chỉ đạo tất cả các cơ sở y tế không bỏ sót người bệnh.
Có yếu tố dịch tễ và yếu tố nguy cơ, sẵn sàng mở rộng quy mô lên 5.000 giường bệnh.
Cho tình huống xấu hơn.
Tính đến thời điểm hiện tại, các đơn vị trực thuộc Sở Y tế đã tiếp nhận điều trị gần 560 ca.
Và dự kiến sẽ còn gia tăng trong thời gian tới khi mà tình hình dịch bệnh covid mười chín.
Trên địa bàn tp hcm đang diễn biến rất phức tạp.
Để triển khai thực hiện kế hoạch 2.000 giường điều trị với 200 giường hồi sức.
Cho giai đoạn hiện nay và sẵn sàng mở rộng quy mô lên 5 giường cho tình huống xấu hơn.
Tp hcm sẽ tạm chuyển đổi công năng hai bệnh viện là bệnh viện bệnh nhiệt đới với 400 giường.
Và bệnh viện huyện Củ Chi 500 giường.
Hiện trên địa bàn tp hcm có 7 bệnh viện điều trị bệnh nhân covid mười chín với quy mô gần 1.950 giường.
Sở Y tế thành lập 6 đội phản ứng nhanh về phòng chống dịch covid mười chín của sở.
Mỗi đội phụ trách 4 quận quyện nhằm tăng cường hỗ trợ cho trung tâm y tế quận quyện thành phố Thủ Đức.
Truy vết nhanh các trường hợp F1, bao gồm các trường hợp F1 làm việc ở địa phương khác.
Các cao ốc văn phòng, công ty xí nghiệp nhưng về trú ngụ tại thành.